Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Công an phối hợp với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ vừa tổ chức khai mạc hội thi thể thao nghiệp vụ cứu hộ cứu nạn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy lần thứ nhất năm 2017, cụm số 4.
Hội thi có 12 đội với 192 vận động viên, huấn luyện viên tham gia đến từ Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Vĩnh Phúc và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Khánh Hòa.
Các vận động viên thi 4 môn: chạy 100 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ, chạy 400 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ trong môi trường có khói, khí độc và cứu nạn cứu hộ dưới nước.
Năm nay, hội thi thể thao nghiệp vụ cứu hộ cứu nạn toàn quốc được tổ chức tại 12 cụm với sự tham gia của 164 đội tuyển.
Thông qua hội thi nhằm xây dựng lực lượng cứu nạn cứu hộ tinh nhuệ, có đủ khả năng về thể lực, kỹ thuật, sự mưu trí, lòng dũng cảm, xử lý các tình huống tai nạn, sự cố phức tạp, khó khăn có thể xảy ra trong thực tế cuộc sống hàng ngày.